Thông tin từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam cho biết, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 2 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô 12 chỗ biển số xanh vận chuyển 13 phách gỗ xoan bưu thuộc nhóm 6 với khối lượng hơn 2 mét khối.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 5, lực lượng kiểm lâm cơ động số 2 phát hiện xe ô tô biển số xanh mang biển số 43E 0804 lưu thông trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng kiểm lâm phát hiện trên xe chở 13 phách gỗ xoan bưu với khối lượng hơn 2 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, rồi bỏ chạy khỏi hiện trường khi đang bị kiểm tra, để lại toàn bộ tang vật.
Theo tìm hiểu thì chiếc xe biển số xanh trên đã hết hạn kiểm định từ năm 2014.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ phương tiện và tăng vật để tiếp tục mở rộng điều tra, tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.